Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp ông Lee Dong Gon, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành Ngân hàng Phát triển Hàn Quốc KDB.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Hàn Quốc có quan hệ đối tác chiến lược, đầu tư của Hàn Quốc đang dẫn đầu tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá cao hoạt động của KDB ở Việt Nam với nhiều dự án thành công.
Đánh giá cao sự hợp tác của KDB với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng mong muốn KDB tiếp tục hợp tác làm ăn thành công ở Việt Nam.
Hỗ trợ đắc lực về vốn cho các doanh nghiệp Hàn Quốc làm ăn tại Việt Nam.
Việc KDB hiện diện tại Việt Nam góp phần quan trọng thúc đẩy nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc và làm ăn tại Việt Nam.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc KDB Lee Dong Gon cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời cho biết hiện nay có khoảng 5 doanh nghiệp Hàn Quốc đang đầu tư vào Việt Nam.
Đối với KDB, ngân hàng đã đầu tư khoảng 8 tỷ usd vào Việt Nam.
Ông cũng đánh giá cao triển vọng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đồng thời cho biết KDB nỗ lực mở rộng hợp tác đầu tư với Việt Nam, trước mắt là tăng cường hợp tác với BIDV.
Ông cũng bày tỏ mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi.
Để KDB nói riêng cũng như các doanh nghiệp Hàn Quốc nói chung làm ăn thành công tại Việt Nam.